Tại Vương quốc Campuchia, những người con xa xứ cũng tất bật chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Trước thềm Xuân Canh Tý 2020, phóng viên thường trú báo Nhân dân tại Phnom Penh, Campuchia.
Đã đến thăm gia đình anh Đỗ Hoàng Việt, một người gốc Hà Nội, và chị Nika, người Campuchia.
Vào dịp lễ Tết truyền thống Campuchia, tôi dẫn chồng đi chùa, dâng cơm đến chư tăng.
Còn dịp Tết Nguyên đán của người Việt, gia đình tôi đi Việt Nam thăm cha mẹ, anh chị em, đón Tết ở Việt Nam.
Ở Hà Nội thời tiết lạnh lắm, đôi lúc chịu không nổi nhưng mà vui.
Ở với gia đình chồng, tôi tham gia chuẩn bị Tết, phụ giúp các chị làm nhiều món ăn như gà luộc, giò, bánh chưng, nem rán.
Vì là cái văn hóa Campuchia thì phong tục họ cũng khác Việt Nam, rồi từ những cái lễ nghi chào hỏi, từ những cái cách chắp tay chào hỏi thì mình cũng chưa thuần thục lắm, cho nên là mình cũng rất là ngại. Cái điểm khác biệt đầu tiên.
Mà cái văn hóa của hai nước ấy thì Campuchia vẫn là mẫu hệ. Mẫu hệ thì mình ra Hà Nội thì cơ bản ra Hà Nội thì vẫn gần như con trai Hà Nội là người làm chủ trong gia đình.
Mà khi lấy vợ về thì là mẫu hệ thì lúc đầu cũng tương đối khó khăn trong cái vấn đề đó.
Nhưng mà thì quan trọng là bằng sự hiểu và cảm thông.
Vợ cũng thuận theo chồng và chồng cũng thuận theo vợ.
Mình cũng dạy vợ những cái món ăn của người Hà Nội, cách làm như thế nào.
Cũng theo xác định là sinh sống ở đây, đây là quê thứ hai thì mình xác định là mình vừa làm kinh tế nhưng quan trọng đó bên cạnh đó là mình phải làm một công tác xã hội, là tạo ra công ăn việc làm để giúp đỡ cho đời sống, cuộc sống của người Campuchia trên đất nước Chùa Tháp.
Chúc mừng năm mới.